Thưa quý vị, dự án vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, tuyến đường đi qua thành phố Hồ Chí Minh và ba tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Sẽ dự kiến khởi công trong quý 4 năm 2023 và dự kiến hoàn thành vào năm 2025.
Đây là thông tin đưa ra tại hội thảo do Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức vào chiều nay 11 tháng 3.
Theo báo cáo tiền khả thi, dự án đường vành đai 3 giai đoạn 1 của đường vành đai 3 có chiều dài 76 km.
Trong đó, đoạn đi thấp có tổng chiều dài 53 km, đoạn trên cao 13 km.
Tổng kinh phí đầu tư giai đoạn 1 là 75.377 tỷ đồng, riêng phí giải phóng mặt bằng đã hơn 41.589 tỷ đồng.
Đường vành đai 3 sẽ được đầu tư công, dùng ngân sách địa phương có hỗ trợ từ trung ương.
Báo cáo tiền khả thi dự án hiện đã hoàn thành và trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ ba Quốc hội 15 vào tháng 5 năm hai nghìn.
Theo ông Phan Văn Mãi, dự án xây dựng đường vành đai 3 tp hcm được triển khai sẽ góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Không chỉ các tỉnh có dự án đi qua mà còn cho khu vực vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án, Tp Hcm và các địa phương kiến nghị Quốc hội được áp dụng một số cơ chế chính sách đặc thù.
Đồng thời kiến nghị Quốc hội cho phép áp dụng hình thức chỉ định thầu đối với các gói thầu tư vấn.
Gói thầu phục vụ di dời hạ tầng kỹ thuật, gói thầu bồi thường, hỗ trợ và tái định cư, gói thầu xây lắp để thực hiện dự án.